Theo các bác sĩ tại Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai, thời gian gần đây.
Trung tâm liên tục tiếp nhận các trường hợp nhập viện vì hút cỏ Mỹ hay sử dụng ma túy.
Đáng chú ý có những trường hợp nặng, thậm chí đối mặt với nguy cơ tử vong cao.
Bệnh nhân này được người dân đưa đến trung tâm chống độc trong tình trạng bất tỉnh, hôn mê.
Qua các xét nghiệm cho thấy bệnh nhân dương tính với các chất ma túy có trong cỏ Mỹ.
Đa phần các trường hợp đều không công nhận đã sử dụng chất ma túy.
Đi ở nhà ra hút điếu thuốc lào, đi uống chén trà đá, trà nóng á.
Hút điếu thuốc lào vào thì bắt đầu người nó cứ hút đến đâu cái là bắt đầu.
Người nó cứ quay quay quay quay, đầu óc nó không còn thấy cảm giác gì nữa.
Thì lúc mở mắt ra thì nó nằm đây.
Trung bình mỗi ngày, Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai tiếp nhận từ 4 đến 5 trường hợp cấp cứu.
Sau khi sử dụng các loại ma túy.
Tất cả đều trong tình trạng kích thích, vật vã, co giật.
Hôn mê, suy tim, suy tủy, tổn thương não và thậm chí là tử vong.
Có những trường hợp mà chúng tôi phối hợp rất.
Thực sự phải tích cực với các chuyên ngành.
Ví dụ bản thân là hồi sức cấp cứu ngay tại chỗ đây, giải độc tại chỗ đây.
Nhưng đồng thời phải phối hợp với chuyên ngành tim mạch để đánh giá.
Để làm sao đánh giá tim rồi can thiệp cấp cứu kịp thời.
Và để mới có thể hy vọng giữ mạng sống cho bệnh nhân.
Và thực sự là rất là phức tạp, rất là vất vả.
Trong khi đó, các loại ma túy mới có hàng trăm chất khác nhau.
Thay đổi liên tục nên các xét nghiệm, chẩn đoán không chạy theo kịp.
Có những bệnh nhân ngộ độc nặng kèm theo ảo giác.
Nhưng xét nghiệm vẫn âm tính với ma túy.
Mỗi nhóm ma túy thì có rất nhiều chất.
Ví dụ như là nhóm ma túy dạng amphetamin.
Ma túy đá hay là ecstasy thì có.
Ít nhất thì có vài chất mà phổ biến hiện nay.
Thế còn trong đó thì cỏ Mỹ.
Thì có hàng trăm chất.
Rất là phức tạp.
Các bệnh nhân hiện nay thì đến viện với cái độ tuổi rất là khác nhau.
Nhưng phổ biến là người trẻ, người trẻ.
Phần lớn là trẻ và tuổi đang đi học.
Nếu chúng ta không thực hiện nghiêm túc vấn đề kiểm soát.
Và giám sát và xử lý.
Thì thực sự vấn đề còn ngày càng ngày càng phức tạp.
Các bác sĩ khuyến cáo.
Ngày càng có quá nhiều loại ma túy mới xuất hiện.
Núp bóng dưới nhiều loại thuốc, trò chơi mà không dễ nhận biết.
Hiện nay ở Việt Nam chưa có phác đồ cụ thể.
Để điều trị.
Các chứng bệnh do ma túy tổng hợp gây ra.